Quy định này khiến nhiều người dân đặt ra câu hỏi là liệu rằng tăng giá dịch vụ y tế có tăng chất lượng khám chữa bệnh hiện nay hay không?
Hay vô hình chung đang tạo ra gánh nặng cho người bệnh, nhất là những người mắc bệnh hiểm nghèo, bệnh mãn tính, phải điều trị lâu dài. Chuyện tăng giá lên thì mọi sự đều dân rất là bị ảnh hưởng. Vì làm sao dân không phải ai cũng có sẵn tiền để mà đi bệnh viện. Mọi người có những người bệnh nhẹ thì người ta cũng phải tiền nọ tiền kia vào đó rất là nhiều. Mà không những mà bệnh nặng thì còn ti tỷ thứ tiền luôn vào trong. Dịch vụ thì nó không được đều lắm, người làm.
Nơi này làm tốt, nơi kia làm kém. Nguyện vọng của người dân thì ai đi khám bệnh cũng chỉ muốn để gặp được thầy thuốc tốt, chữa đúng bệnh.
Không thể là bệnh này chẩn đoán nhầm sang bệnh khác, như thế là lắm người bị chết oan chẳng hạn.
Khám thì họ bảo là bệnh u lưỡi, thì sau họ chuyển tôi sang bên K.
Từ hôm thứ hai đầu tuần này, mỗi hôm chỉ làm một vài cái cơ bản.
Chẳng hạn thí dụ như.
Thử máu thì có khi là từ sáng đến trưa mới được một phần.
Thế xong là hẹn đến chiều lại làm thủ tục khác.
Xong lại đến ngày hôm sau lại cứ hẹn như thế.
Có khi là hết giờ, đến nay là thứ tư thứ năm rồi mà vẫn chưa làm được thủ tục xong.
Giờ xuống giai đoạn dưới này trị xạ thì điều kiện ở tỉnh thì không có máy.
Thế là họ chuyển xuống đây thì vì là bệnh của tôi nó cũng vẫn còn khỏe mạnh.
Đi lại thuận tiện nên là bệnh viện thì quá tải.
Thế thì không được nội trú.
Bản thân tôi mà cũng được 80%, thế nhưng mà cũng thấy chi phí cũng lớn lắm.
Từ lúc tôi vào viện giờ tính chi phí các khoản là cũng phải tầm độ 40 triệu rồi.
Đó là những tâm tư nguyện vọng của người dân đã từng một lần vào viện khám bệnh.
Và những người đang phải điều trị bệnh lâu dài.
Theo thông tư liên bộ sắp ban hành, khoảng 1.800 dịch vụ y tế được điều chỉnh giá.
Như vậy tất cả chi phí.
Khám chữa bệnh trực tiếp cho người bệnh và một loạt phụ cấp của cán bộ, nhân viên y tế sẽ được tính vào viện phí.
Tuy nhiên, có một thực tế hiện nay là việc khám chữa bệnh tại một số bệnh viện vẫn còn rất nhiều vấn đề bất cập.
Sau đây sẽ là câu chuyện của những bệnh nhân tại Bệnh viện K Trung ương cơ sở 1 vào đầu giờ sáng ngày 13 tháng 11 vừa qua.
Có lẽ với bất kỳ ai khi phải nằm viện điều trị cũng không muốn nói ra những điều này.
Và với chúng tôi cũng không dễ dàng gì.
Để thuyết phục được họ, để họ sẵn sàng chia sẻ. Hôm đi lên lấy sổ xạ đấy, thanh toán đợt một xong nên lấy sổ xạ về mà làm thủ tục xong đâu đấy hết rồi. Vào bảo chỉ bảo đi lên lấy sổ để xạ thôi, để ông ấy ký để xạ tiếp. Không có tiền vào cầm sổ ra. Ông ấy ông bảo lại ra gặp cô Huyền. Ra cô Huyền, cô Huyền bảo thế này chỉ xuống xạ, xuống phòng xạ và chưa có chữ ký của bác sĩ. Lại lên bác sĩ bảo cứ ra gặp cô Huyền. Không biết cái kiểu gì, cứ đuổi cứ dưa nhau chán. Nhưng cứ đều đều là cứ 300 vào, xong là ra lại thì ký cái xuống lại xạ bình thường. Nói nhưng mà tuần nào cũng thế, cứ mỗi một tuần là phải 500. Vào đấy mới biết được không có tiền vào cắt gạo đuổi ra, mà có tiền vào, không có tiền thì bắt xếp giấy, có tiền vào.

Thay đổi ứng xử, thay đổi tác phong, đồng thời nâng cao chất lượng, giảm bớt các thủ tục hành chính cho người bệnh.
Nhằm từng bước chuyển ngân sách chi thường xuyên cho các bệnh viện sang hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Từ đó, giao quyền tự chủ cho các bệnh viện nhằm tăng tính cạnh tranh, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, điều mà dư luận quan tâm là làm thế nào để giám sát, đánh giá.
Chất lượng tại các bệnh viện khi viện phí tăng.
Giải thích lộ trình điều chỉnh giá, đại diện Bộ Y tế cho biết giá tính đủ chi phí sẽ khuyến khích bệnh viện triển khai.
Phát triển các kỹ thuật y tế, người dân sẽ được thụ hưởng các dịch vụ này ngay trên địa bàn.
Liên Bộ đã tính đúng tính đủ các cái chi phí trực tiếp cho nên là người dân sẽ không phải trả thêm.
Hoặc là phải tự đi mua một số vật tư hóa chất mà trước đây chưa tính trong giá dịch vụ.
Hoặc là tính rồi.
Nhưng mà các tỉnh quyết định ở mức thấp thì bệnh viện không đủ kinh phí để thực hiện.
Cho nên có yêu cầu người dân phải đi mua một số thuốc, vật tư hóa chất hoặc là trả thêm tiền ấy.
Thì cái lần này là tính đúng tính đủ cái chi phí trực tiếp, cho nên là người dân kể cả người nghèo.
Rồi là người cận nghèo và cái đối tượng đồng chi trả 20% thì cũng không phải chi trả cái phần này.
Tăng giá dịch vụ y tế là chủ trương đúng đắn của chính phủ.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia y tế cũng lo ngại về việc làm thế nào để minh bạch trong thu chi.
Và tránh tình trạng lạm thu tại các bệnh viện. Muốn có hiệu quả được thì bây giờ phải làm rõ cơ chế quản lý.
Của bệnh viện y tế công thì tôi được biết rằng là nhà nước hiện nay đang định là theo mô hình công tư hợp tác hoặc là cổ phần hóa, đấy cũng là những cái xu hướng đúng. Nhưng mà tôi cũng mong muốn rằng là để khi cổ phần hóa thì cũng phải thiết lập ngay một cái gọi là cái thị trường minh bạch cho các cái loại hình này cung cấp trước khi mà chúng ta tiến hành cổ phần hóa. Điểm thứ hai là chúng ta phải thiết lập được một cái hệ thống giám sát đánh giá chất lượng độc lập để làm cơ sở khi mà xem xét các vấn đề này. Câu chuyện cổ phần hóa, xã hội hóa bệnh viện đang đem lại nhiều hy vọng cho ngành y tế.
Trong việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, bảo đảm lợi ích cho người dân.
Nhưng làm thế nào để người dân khi đến bệnh viện, họ được phục vụ, được khám chữa bệnh?
Một cách tốt nhất, xứng đáng với đồng tiền mà họ bỏ ra.
Đó là vấn đề mà cả cơ quan quản lý và các bệnh viện cần phải suy ngẫm.